Sáng ngày 8 tháng 12, cuộc chạy vì trẻ em Hà Nội 2019 do Hội hữu nghị Việt Nam Canada, Đại sứ quán Canada tại Việt Nam, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội đồng tổ chức, thu hút sự tham gia của đông đảo người dân thủ đô.
Đây không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp của cộng đồng nhằm xây dựng một xã hội tốt đẹp, giàu tình yêu thương, mà còn là hình ảnh đẹp của nhân dân thủ đô gửi đến bạn bè quốc tế với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Chương trình năm nay đã quyên góp được hơn 1 tỷ đồng hỗ trợ chữa trị cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, mắc bệnh ung thư và bệnh tim tại Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Tim Hà Nội và chương trình Nhịp tim Việt Nam thuộc quỹ VinaCapital.
Hoạt động này đã góp phần tài trợ cho hàng trăm ca phẫu thuật tim và chữa bệnh ung thư cho bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.